Tối 16 tháng 5, tại khu tượng đài thanh niên xung phong chống Mỹ, xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trung ương Đoàn, Hội Sinh viên Việt Nam và Báo Tuổi Trẻ đã phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên.
Chương trình được tổ chức nhằm tôn vinh và tri ân các liệt sĩ, gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh.
Cựu thanh niên xung phong dân công hỏa tuyến của đoàn 559 Bộ đội Trường Sơn.
Những người đã anh dũng chiến đấu hy sinh, hiến dâng một phần xương máu của mình trên tuyến đường Trường Sơn huyền thoại.
Để non sông được độc lập thống nhất.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 60 sổ tiết kiệm cho các cựu thanh niên xung phong, bộ đội Trường Sơn.
Suất học bổng cho con em cựu thanh niên xung phong, bộ đội Trường Sơn có hoàn cảnh khó khăn.
Có thành tích học tập tốt của 6 tỉnh Bắc miền Trung, mỗi sổ tiết kiệm và học bổng trị giá 10 triệu đồng.